Phương pháp tập luyện đúng thì nó như là cái bánh trước của cái xe đạp, nó dẫn người ta đi đến đúng hướng.
Còn dinh dưỡng thì là cái bánh sau, nó như là cái động lực để nó đẩy, thúc đẩy anh đi đến nhanh hay là chậm, hoặc có thể là không bao giờ đi đến đúng hướng cả.
Với tần suất thi đấu dày đặc, liên tục, việc làm như thế nào để duy trì trạng thái thể lực tốt nhất cho các cầu thủ U23 Việt Nam ở những trận đấu tiếp theo?
Hướng tới mục tiêu giành tấm huy chương vàng SEA Games 31 là điều mà VFF cùng với huấn luyện viên Park Hang-seo vô cùng quan tâm.
Huấn luyện viên Park Hang-seo cho rằng việc xây dựng thực đơn ăn uống đảm bảo dinh dưỡng là rất quan trọng.
Vì ăn uống tốt sẽ giúp các cầu thủ U23 Việt Nam có một thể lực bền bỉ và dẻo dai hơn.
Ông cũng cho biết thêm, sau 70 phút thi đấu, các cầu thủ có thể đảm bảo thể lực để tiếp tục thi đấu hay không thì thực đơn là yếu tố quyết định.
Đội trưởng Hùng Dũng tiết lộ rằng.
Trước khi thi đấu khoảng 2 ngày, thầy Park sẽ yêu cầu đầu bếp bổ sung vào thực đơn rất nhiều protein với các món chính như thịt bò và cá.
Bên cạnh đó, trước mỗi trận đấu, huấn luyện viên cũng yêu cầu đội phải nạp cáp thông qua cơm hay mì ý để có một thể lực tốt nhất.
Việc khắt khe với chế độ ăn của các cầu thủ tuyển U23 không còn là điều quá xa lạ.
Vì huấn luyện viên Park Hang-seo cũng đã từng áp dụng điều này khi huấn luyện tập trung, chuẩn bị thể lực cho tuyển quốc gia.
Kể từ khi sang Việt Nam.
Tiếp nhận vị trí huấn luyện viên, thầy Park đã đổi thực đơn hàng ngày của các cầu thủ với mong muốn họ có một sức bền và thể lực tốt hơn.
Tuy nhiên thì việc tôn trọng văn hóa Việt Nam và văn hóa ẩm thực Việt Nam là hai nguyên tắc mà thầy Park luôn khẳng định.
Hơn nữa, trước khi thầy Park tới Việt Nam.
Việc lập một thực đơn chi tiết cho cầu thủ trong một tháng là điều chưa từng có ở VFF.
Thậm chí, thầy Park còn cẩn thận tới mức tập hợp tất cả các học trò của mình lại.
Cho họ biết chi tiết về thực đơn chuẩn bị được áp dụng.
Và tham khảo toàn bộ ý kiến của các cầu thủ.
Ông cũng cho biết các cầu thủ có thân hình nhỏ bé nhưng không có nghĩa là thể lực sẽ yếu.
Vì thế, để tăng cường thể lực thì bổ sung thực đơn gồm các món nhiều kilocalories.
Đồng thời, ông khuyến khích thêm việc cầu thủ tự uống nhiều sữa cũng như ăn đậu phụ hơn.
Thường vận động viên người ta ăn nhiều thức ăn động vật quá.
Thì chế độ ăn khoa học thì thường phải kèm theo chế độ ăn thực vật.
Ví dụ protein, người ta nói protein 100.
Thì có tới 70-80% nên là protein động vật.
Khoảng 15 20% vận động viên này protein thực vật.
Protein thực vật thì chỉ có đậu phụ thôi.
Để nó cân đối lại một số cái chất dinh dưỡng.
Mà một bên là anh hơi thừa.
Thì bên thực vật nó cũng có những cái chất mà bên động vật không có.
Giống như người ăn chay thì thường anh bị thiếu một số thứ.
Bởi vì là chỉ có ở bên động vật mới có.
Cho nên thường người ta khuyên là nên ăn cả hai cái thứ là như vậy.
Salad cá hồi hay bò bít tết là.
Món mà thầy Park thường xuyên yêu cầu bổ sung cho các cầu thủ, bên cạnh các bữa ăn đặc biệt khác.
Trong thực đơn mỗi ngày của các tuyển thủ Việt Nam đều có thêm nhân sâm và nước uống trước khi thức dậy.
Với đặc tính của mình, nhân sâm sẽ giúp các cầu thủ có sức đề kháng tốt hơn.
Giảm mệt mỏi, thúc đẩy tư duy và thể lực nhờ quá trình ức chế và hưng phấn vỏ não.
Như vậy, có thể thấy huấn luyện viên Park Hang-seo đã chú trọng như thế nào tới thực đơn cho các học trò của mình.
Phó giáo sư tiến sĩ, bác sĩ Nguyễn Xuân Ninh.
Cố vấn dinh dưỡng, phó trưởng ban y tế và doping.
Chủ tịch Hội đồng miễn trừ về doping cho thể thao Việt Nam.
Đã chia sẻ cụ thể về một chế độ ăn tăng cường thể lực, sức bền, chạy không biết mệt.
Góp phần vào sự thành công của bóng đá Việt Nam trong các giải đấu như sau.
Bình thường người ta phải ăn một ngày khoảng 5 đến 7 bữa nha, chứ không phải 3 bữa đâu nhá.
Sáng này, nửa buổi sáng này, trưa này, đầu xong rồi chiều này trước.
Và sau khi tập này, xong rồi tối này, xong rồi bữa phụ tối muộn muộn này nhá.
Thì tất cả những cái bữa đấy nó đều có lý của nó.
Ví dụ như sáng dậy là anh phải ăn một cái bữa tương đối nhá, thế nó đủ chất.
Sau rồi đến nửa buổi sáng là phải có bữa phụ.
Bữa phụ. Thế rồi thì trưa nhá, xong rồi người ta nghỉ.
Xong rồi trước khi tập thì thường lại được ăn một cái bữa phụ.
Giữa bữa tập thì có thể lại một bữa phụ.
Và sau khi tập, bữa phụ, xong rồi đến bữa tối.
Xong rồi đến tầm 8 9 giờ.
Lại phải có một cái bữa phụ nữa. Đấy, rất nhiều là như thế.
Bữa phụ này có thể là sữa, có thể là hoa quả nhé, sữa, hoa quả hoặc một cái bánh ngọt gì đấy.
Một cái bánh mì, bánh ngọt. Như vậy cung cấp cho họ để họ tập luyện như thế.
Còn chưa kể là những cái thứ Vitamin, chất khoáng.
Ví dụ như rất nhiều người thích hay dùng sâm chẳng hạn.
Như quan điểm của ông Park Hang-seo thì ông hay dùng sâm Hàn Quốc.
Dân Việt Nam thích thì cũng đồng ý, nhất trí.
Ví dụ thế, vào những cái buổi.
Sáng hoặc là cái buổi phụ nào đấy.
Thế bữa ăn của vận động viên bóng đá thì ngoài cái chất dinh dưỡng cơ bản.
Thì người ta phải tính đến cái nước và điện giải là vô cùng quan trọng.
Nước và điện giải nhé, nếu không một trận bóng đá của người ta.
Ví dụ trời nóng mùa hè này người ta có thể mất tới 4 lít nước.
4 lít nước thì em phải bù lại bằng nước thôi.
Và kèm theo nước là phải có những chất điện giải.
Natri, kali rồi thì các thứ nó đi kèm theo vào trong đó.
Thế cho nên chính vì thế mà người ta mới cứ khoảng 30 phút là người ta phải có cái.
Thời gian tạm ngừng cho vận động viên để uống nước ấy.
Sau trận hòa không đều đầy tiếc nuối với đội tuyển U23 Philippines vào tối ngày 8 tháng 5.
Đội tuyển U23 Việt Nam sẽ đụng độ đội tuyển U23 Myanmar vào 19 h ngày 13 tháng 5.
Trên sân vận động Việt Trì, Phú Thọ.